Thưa quý vị, chiều ngày 27 tháng 9, tại thành phố Hồ Chí Minh, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã làm việc với Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh.
Về dự thảo chỉ thị điều chỉnh các biện pháp thích ứng an toàn dịch COVID-19, phục hồi kinh tế sau 30 tháng 9.
Phó Thủ tướng cho rằng tp hcm cần phải bàn kỹ thứ tự ưu tiên các hoạt động mở ra để đảm bảo mục tiêu kép.
Là vừa phòng chống dịch an toàn, vừa phát triển kinh tế hiệu quả.
Tuy nhiên, cũng còn có nhiều vấn đề khác như tiêu chí số ca mắc trong cộng đồng.
Cùng xét nghiệm RT-PCR mà người dân tp hcm đang rất quan tâm.
Xin mời quý vị cùng theo dõi trong nội dung ngay sau đây.
Bắt đầu từ giờ ngày 1 tháng 10, tp hcm thực hiện từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Tương ứng với cấp độ được đánh giá theo hướng dẫn tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát.
Có hiệu quả với dịch covid mười chín của Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch covid mười chín.
Thực tế cho thấy, đến nay, tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Đạt được nhiều kết quả khả quan.
Số ca mắc mới và số ca tử vong đều có xu hướng giảm.
Tỷ lệ tiêm vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên đạt 95% được tiêm mũi một.
Và trên 33% được tiêm mũi hai.
Một số hoạt động kinh tế xã hội thí điểm mở cửa trở lại tại các địa bàn đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Tại tp hcm, dịch Covid-19 đã ngấm rất sâu.
Vì vậy, hiện thành phố vẫn phải kiên định mục tiêu.
Đẩy mạnh các giải pháp kiểm soát dịch bệnh.
Cùng với đó, tăng cường điều chỉnh tích cực hoạt động của người dân, doanh nghiệp.
Rồi mới từng bước mở cửa hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thời điểm này, người dân vẫn phải chịu khó cam khổ về sinh hoạt.
Theo ông Đam, thành phố phải bàn kỹ, xác định kỹ thứ tự ưu tiên các hoạt động được mở ra.
Ông gợi ý các mục tiêu đầu tiên là mở các nhà máy lớn tại các khu công nghiệp.
Khu chế xuất để công nhân được đi làm lại, giảm gánh nặng an sinh xã hội.
Tiếp đến mở cửa một số cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Và sau đó mở từng bước chắc chắn các hoạt động sinh hoạt đời sống.
Phó Thủ tướng tiếp tục đề nghị thành phố lập bản đồ dịch đến từng tổ dân phố.
Tiến đến quản lý từng gia đình, đồng thời đánh giá năng lực giám sát dịch từng phường.
Tổ dân phố, trong đó có năng lực xét nghiệm, điều tra dịch tễ, tiếp nhận điều trị.
Bởi theo ông, sau khi mở cửa nếu có ổ dịch.
Thành phố vẫn phải tiếp tục nhanh chóng xét nghiệm, điều tra dịch tễ.
Để khoanh vùng.
Ông Đam yêu cầu tp hcm một mặt tuân thủ chỉ đạo cấp trên.
Nhưng cũng phát huy tinh thần chủ động của cấp dưới.
Mặt khác, ông bày tỏ sự đồng tình với chủ trương của tp hcm.
Giao cho doanh nghiệp tự đưa ra phương án đảm bảo hoạt động sản xuất kinh doanh an toàn.
Với mục tiêu kiểm soát dịch Covid-19 trên toàn địa bàn thành phố.
Bảo vệ sức khỏe tính mạng của người dân là trên hết.
Trước hết, khống chế số ca mắc và tử vong do Covid 19 đến mức thấp nhất.
Để người dân sớm quay lại với cuộc sống trong bối cảnh bình thường mới.
Từng bước khôi phục phát triển kinh tế xã hội, thành phố an toàn hiệu quả.
Mặc dù vậy, một số hoạt động kinh doanh có tính chất nhạy cảm trong việc tụ tập đông người.
Không gian kín như dịch vụ quán bar, spa, massage, dịch vụ làm đẹp.
Dịch vụ ăn uống tại chỗ, rạp chiếu phim, vũ trường, karaoke.
Trò chơi điện tử sẽ tạm dừng các hoạt động kinh doanh.
Các sự kiện hoạt động văn hóa nghệ thuật tôn giáo tín ngưỡng meeting.
Lễ phát động, trừ các trường hợp được cơ quan có thẩm quyền cho phép hoạt động.
Chưa cho hoạt động các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự, bán hàng rong, vé số dạo.
Hoạt động của cơ sở sản xuất, kinh doanh, dịch vụ khác, trừ các trường hợp được phép hoạt động.
Cụ thể, đối với hoạt động giao thông vận tải hành khách công cộng.
Đường bộ, đường sắt, đường thủy được hoạt động nhưng không quá 50% công suất.
Cho phép tổ chức hoạt động tập trung ngoài trời, trong nhà nhưng dưới 10 người.
Trường hợp có 100% người tham gia đã tiêm đủ liều vaccine hoặc f khỏi bệnh thì được tập trung dưới 50 người.
Các sự kiện thể dục thể thao tổ chức quy mô không quá 30 công suất.
Các hoạt động văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao, rèn luyện sức khỏe hàng ngày của người dân dưới 10 người.
Trường hợp 100% người tham gia đã tiêm đủ liều vaccine hoặc f khỏi bệnh thì hoạt động dưới 50 người.
Tổ chức đám cưới dưới 10 người, đám tang dưới 20 người.
Tp hcm cũng dự kiến các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống vẫn chỉ bán mang đi.
Chưa phục vụ tại chỗ, trừ trường hợp địa điểm kinh doanh được cơ quan thẩm quyền cho phép.
Đồng thời dịch vụ cắt tóc gội đầu được hoạt động nhưng không quá 50% công suất.
Bên cạnh đó, các tổ chức cá nhân sản xuất kinh doanh, hoạt động thương mại, hoạt động dịch vụ.
Sử dụng toàn bộ lao động trực tiếp có thẻ xanh covid được quyền tham gia hoạt động nếu đảm bảo an toàn về phòng chống dịch.
Và có bộ tiêu chí đánh giá.
Mức độ an toàn. Tại buổi làm việc, các đại biểu đều tán thành việc thành phố chủ động đề xuất dự thảo chỉ thị điều chỉnh.
Các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín và phục hồi kinh tế xã hội.
Trên địa bàn tp hcm sau ngày 30 tháng 9.
Tuy nhiên, các ý kiến cũng chỉ ra những nguy cơ tiềm ẩn khiến cho dịch có thể diễn biến phức tạp.
Như việc người dân từ thành phố trở về nhà dễ lây lan dịch bệnh tại các địa phương.
Việc ung tắc tại các chốt cửa ngõ.
Ra vào thành phố, người dân ở các tỉnh thành trở về thành phố.
Trong khi tỷ lệ tiêm vaccine ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long còn hạn chế, v v.
Đánh giá cao việc tp hcm đã chủ động nghiên cứu xây dựng chỉ thị.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng để tiếp tục giải quyết những khó khăn trên.
Thành phố phải tính đến việc tác động liên vùng, phải đề nghị thủ tướng chỉ đạo.
Chủ trì cuộc họp với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long để thống nhất biện pháp giải quyết tình huống ung ứ.
Khi tp hcm nới lỏng.
Thành phố cũng phải tính đến việc lo đồng bộ việc làm, nơi ở, an sinh và vaccine.
Để giữ chân người lao động từ các địa phương ở lại thành phố làm việc.
Tuyên truyền để bà con hiểu đây cũng là biện pháp tốt để mọi người không mang cái khó khăn về gia đình và địa phương.
Đồng thời phải gắn trách nhiệm trong việc phòng chống dịch đối với mỗi người lao động, doanh nghiệp, Phó Thủ tướng lưu ý.
Bên cạnh đó, theo Phó Thủ tướng, sau nới lỏng nên có hướng dẫn việc duy trì.
Trạm y tế lưu động, tăng cường kiểm soát các chốt ra vào tỉnh, đảm bảo nới lỏng an toàn từng bước chắc chắn.
Với mục tiêu là phải kiểm soát được dịch bệnh, mở sản xuất để phục hồi kinh tế nhưng người dân vẫn phải thực hiện tốt phòng chống dịch.
Vậy điều kiện để có thẻ xanh Covid-19 là gì?
Một người để có thẻ xanh covid khi hội đủ các điều kiện: xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính bằng test nhanh.
Hoặc rt pcr đối với những ngành nghề phải làm xét nghiệm.
Tiêm vaccine ít nhất một liều sau 2 tuần hoặc từng là F và đã khỏi bệnh, không tiếp xúc gần với F trong vòng 14 ngày.
Về điều kiện tiêm vaccine, tiêm ít nhất một liều đối với loại vaccine tiêm hai lần, đã tiêm 2 tuần, đối với vaccine tiêm một liều thì phải đủ 2 tuần.
Người tiêm một liều đối với loại vaccine hai lần thì phạm vi hoạt động và tiếp xúc sẽ bị giới hạn so với người tiêm đủ hai liều.
Điều kiện f khỏi bệnh có giấy xuất viện hoặc giấy xác nhận hoàn thành thời gian cách ly.
Của ban chỉ đạo phòng chống dịch phường xã thị trấn.
F tự làm xét nghiệm, tự cách ly tại nhà và có xác nhận của tổ trưởng tổ dân phố, tổ nhân dân.
Hoặc xác nhận của các tổ y tế chăm sóc f tại nhà do các trường đại học y khoa đảm trách.
Tổ chức thiện nguyện ATM oxy, các tình nguyện viên là các bác sĩ nghỉ hưu, v v.
các trường hợp f tại tp hcm khỏi bệnh khác không thể xác nhận được thì phải tiêm vaccine
Khỏi bệnh khác không thể xác nhận được thì phải tiêm vaccine.
Còn theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Liên Hương, Cục trưởng Cục Quản lý Môi trường Y tế.
Bộ Y tế cho biết, Bộ Y tế đang xây dựng hướng dẫn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả.
Dịch covid mười chín, cho phép nhiều hoạt động được thực hiện kể cả khi có dịch.
Theo Phó giáo sư Nguyễn Thị Liên Hương, hướng dẫn nhằm mục tiêu hạn chế đến mức thấp nhất.
Các ca mắc tử vong do Covid-19, bảo vệ tối đa sức khỏe tính mạng người dân.
Khôi phục và phát triển kinh tế xã hội trong điều kiện thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Hướng dẫn được xây dựng căn cứ trên hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới.
Kinh nghiệm và lộ trình mở cửa của gần 40 nước, thực tiễn và quy định phòng chống dịch.
Tại Việt Nam và tiếp thu ý kiến góp ý của các nhà khoa học, chuyên gia.
Các bộ, ban, ngành, các địa phương và doanh nghiệp.
Dự thảo hướng dẫn sẽ cho phép nhiều hoạt động được thực hiện kể cả khi có dịch.
Thích ứng an toàn có nghĩa là chúng ta không theo đuổi mục tiêu không có ca mắc covid mười chín.
Mà chấp nhận số ca mắc nhất định trong cộng đồng nhưng phải đảm bảo an toàn tính mạng người dân.
Và tiếp tục các hoạt động phát triển kinh tế xã hội, hoạt động sinh hoạt của người dân.
Phó giáo sư Hưng cho hay.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo Cục Quản lý Môi trường Y tế, cần duy trì và tăng cường triển khai.
Các biện pháp phòng chống dịch để kiểm soát hiệu quả dịch bệnh và điều chỉnh linh hoạt với thực tiễn.
Cùng với đó, các trường hợp mắc trong cộng đồng vẫn cần phải phát hiện sớm.
Khoanh vùng ở phạm vi hẹp nhất có thể, cách ly, điều trị kịp thời.
Những trường hợp F1 cần được cách ly phù hợp để ngăn chặn nguồn lây nhiễm.
Năm chỉ số đánh giá.
Dự thảo hướng dẫn có 5 chỉ số điều kiện khả thi để triển khai tại cấp xã phường cơ bản.
Gồm ba chỉ số nền bắt buộc nhằm giảm tỷ lệ tử vong.
Cũng như đảm bảo cho hệ thống y tế.
Có thể sẵn sàng đáp ứng ở mức độ dịch cao nhất và hai chỉ số phân loại cấp độ dịch. Cụ thể, chỉ số 1 với 80% người trên 50 tuổi được tiêm đủ liều vaccine COVID-19.
Hiện nay tại Việt Nam, tỷ lệ tử vong ở người trên 50 tuổi cao nhất.
Vì vậy cần tập trung tiêm vaccine cho đối tượng này để giảm tử vong.
Đây là tiêu chí thể hiện rõ mục đích bảo vệ người cao tuổi.
Có bệnh lý nền giảm nguy cơ nhiễm bệnh, trở nặng, nhập viện và tử vong.
Theo ước tính, người trên 50 tuổi có nguy cơ tử vong cao nhất, chiếm hơn.
nguy cơ tử phong cao nhất chiếm hơn tám mươi một tổng số ca tử phong vì covid mười chín
Vì vậy, chỉ số này làm rõ định hướng sống chung an toàn với dịch COVID-19.
Chỉ số 2 là 100% trạm y tế xã phường thị trấn có hai bình oxy.
Và 100% huyện xây dựng kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động.
Theo Bộ Y tế, đa số ca mắc sẽ không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Cần được ngành y tế hướng dẫn để chăm sóc tại nhà hoặc tại các cơ sở y tế cấp xã, v v.
Tuy nhiên, nếu công tác chăm sóc điều trị tại tuyến này không tốt.
Thì tỷ lệ nhập viện cao và cơ hội cứu chữa sẽ khó khăn.
Vì vậy, các phương án về oxy, y tế, các trạm y tế lưu động ở tuyến cơ sở là rất quan trọng.
Ngoài ra các tỉnh có khu công nghiệp, khu kinh tế, khu chế xuất.
Cần có phương án thiết lập trạm y tế lưu động để sẵn sàng ứng phó khi dịch bùng phát.
Chỉ số 3 là tỉnh, thành phố có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung.
Điều trị covid mười chín theo mô hình tháp ba tầng.
Bảo đảm tối thiểu 2 số giường hồi sức cấp cứu ICU trên tổng số ca bệnh.
Theo dự báo tình hình dịch địa phương ở cấp độ 4 tại các cơ sở y tế của tỉnh, thành phố.
Chỉ số này nhằm đảm bảo hệ thống y tế luôn sẵn sàng đáp ứng ở cấp độ dịch cao nhất.
Để giảm các trường hợp nặng và tử vong ở ba tầng điều trị.
Chỉ số 4 yêu cầu số ca mắc mới tại cộng đồng trên 100.000 dân trên một tuần.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, đây là chỉ số quan trọng trực tiếp đánh giá mức độ lây nhiễm trong cộng đồng.
Ca mắc tăng nhanh có thể phát sinh thêm các ca mắc khác.
Và tỷ lệ người bệnh trở nặng, tử vong đều có thể tăng theo.
Chỉ số 5 là tỷ lệ người trên 18 tuổi được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín.
Ở chỉ số cuối cùng này chia làm hai mức, dưới 70% và từ 70% trở lên.
Người trên 18 tuổi được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Bà Nguyễn Thị Liên Hương cho biết.
Thêm, căn cứ vào các chỉ số này để phân loại các cấp độ dịch gồm 4 cấp.
Cấp 1, nguy cơ thấp, bình thường mới tương ứng với màu xanh.
Cấp 2, nguy cơ trung bình tương ứng với màu vàng.
Cấp 3, nguy cơ cao tương ứng với màu cam.
Cấp 4 nguy cơ rất cao tương ứng với màu đỏ.
Theo đó, chỉ số bắt buộc áp dụng nếu không đạt được trên 80% người trên 50 tuổi.
Được tiêm đủ liều vaccine phải tăng lên một cấp độ dịch.
Trừ khi đang ở cấp độ 4 hoặc địa.
Bàn không có ca mắc.
Hiện dự thảo hướng dẫn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Đang được lấy ý kiến.
Trên tinh thần tiếp thu, Bộ Y tế sẽ sớm hoàn chỉnh trình Ban chỉ đạo quốc gia.
Phòng chống dịch covid mười chín ban hành theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Trước đó, Bộ Y tế vừa có văn bản hỏa tốc lấy ý kiến các thành viên.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Các bộ ngành, Ủy ban nhân dân tp hcm.
Trong đó, Bộ Y tế đưa ra ba.
Tiêu chí tiên quyết về tỷ lệ dương tính, xét nghiệm và mức độ đáp ứng.
Của điều trị hồi sức, cùng một tiêu chí động về tỷ lệ tiêm vaccine.
Đối chiếu với tình hình dịch bệnh thực tế, tp hcm đã đạt được bao nhiêu?
Trong số các tiêu chí mà Bộ Y tế đưa ra.
Thực tế cho thấy hai tiêu chí thành phố có thể đạt được ngay.
Nhưng cũng có hai tiêu chí cần đòi hỏi thêm thời gian với các giải pháp quyết liệt.
Tiêu chí tiên quyết mà Bộ Y tế đưa ra lấy ý kiến với các thành viên.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Các bộ ngành, Ủy ban nhân dân tp hcm để một địa phương mở cửa trở lại.
Cuộc sống bình thường mới gồm: số ca mắc mới tại cộng đồng giảm.
Tỷ lệ mẫu dương tính bằng RT PCR trong ngày giảm, không xuất hiện chuỗi chùm bệnh.
Đáp ứng số giường ICU, tỷ lệ tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Như vậy, để mở cửa trở lại an toàn, tp hcm cần làm rõ nhiều nội dung.
Liên quan đến số ca mắc trong cộng đồng và xét nghiệm RT-PCR.
Đây được coi là hai tiêu chí khó khiến nhiều chuyên gia cho rằng Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ khó đạt mục tiêu mở cửa trở lại vào giờ ngày 1 tháng mười.
Vâng, thời lượng của chương trình đến đây cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.